Bộ Quốc phòng Nga cho biết lực lượng người Armenia ở vùng lãnh thổ Nagorno-Karabakh đã bắt đầu giao nộp vũ khí và thiết bị quân sự dưới sự kiểm soát của lực lượng gìn giữ hòa bình Nga.
Ngoài ra, bộ này cũng thông báo hai vụ vi phạm lệnh ngừng bắn kể từ khi lệnh này được công bố, tuy nhiên không có thông tin về thương vong.
Trước đó vào ngày 20 tháng 9, Bộ Quốc phòng Nga thông báo, với vai trò trung gian của lực lượng gìn giữ hòa bình Nga tại Nagorno-Karabakh.
Đại diện của Azerbaijan và lực lượng Armenia tại vùng lãnh thổ này đã đạt thỏa thuận chấm dứt hoàn toàn các hành động thù địch.
Bộ Quốc phòng Azerbaijan cũng ra tuyên bố tương tự. Thỏa thuận này đạt được một ngày sau khi Azerbaijan triển khai chiến dịch quân sự tại Nagorno-Karabakh.
Do có 4 cảnh sát và 2 dân thường nước này đã thiệt mạng trong các vụ nổ mìn ở đây.
Khu vực Nagorno-Karabakh nằm sâu trong lãnh thổ phía tây nam của Azerbaijan, song có đa số dân cư là người gốc Armenia và muốn sáp nhập vào nước này.
Việc này đã gây ra tranh chấp chủ quyền dai dẳng giữa hai nước láng giềng.